Thưa quý vị, ngày hôm qua ngày 6 tháng 2, Công an một số địa phương trên toàn quốc đã tổ chức giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023.
Tại Thái Nguyên, trong lễ giao nhận công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023.
Ban tổ chức đã công bố quyết định chỉ tiêu giao quân, tiếp nhận, phong cấp bậc hàm và cử đi huấn luyện đối với 180 các chiến sĩ mới thuộc Công an tỉnh Thái Nguyên.
Và bàn giao 105 chiến sĩ thuộc chỉ tiêu của các đơn vị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục An ninh điều tra, Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng thuộc Bộ Công an.
Năm nay toàn tỉnh Lạng Sơn có 210 thanh niên tham gia nghĩa vụ công an nhân dân.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức phối hợp bàn giao tân binh nghĩa vụ Công an Nhân dân cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động Bộ Công an.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc K02 Bộ Công an để huấn luyện theo quy định. Năm.
2023, Hội đồng tuyển chọn công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an nhân dân của Công an tỉnh Ninh Bình đã tuyển chọn được 221 công dân đủ tiêu chuẩn.
Trong đó có 120 tân binh thực hiện nghĩa vụ tại Công an tỉnh Ninh Bình và 101 tân binh thực hiện nghĩa vụ tại các đơn vị của Bộ Công an.
Tại buổi lễ, Công an tỉnh Ninh Bình đã tiến hành giao quân cho các đơn vị nhận quân.
Huấn luyện theo quy định.